Nhằm tăng cường kêu gọi, thu hút đầu tư từ khu vực châu Âu, Hoa Kỳ trong các lĩnh vực có thế mạnh về cơ khí ô tô, nông nghiệp công nghệ cao, năng lượng tái tạo.
Mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã tổ chức hội thảo xúc tiến đầu tư với chủ đề Vĩnh Phúc, điểm đến đầu tư tiềm năng của các doanh nghiệp châu Âu và Hoa Kỳ.
Vĩnh Phúc hiện đứng trong nhóm có thứ hạng cao của cả nước về chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Với cam kết tạo môi trường kinh doanh minh bạch, lành mạnh và công bằng, Vĩnh Phúc luôn đồng hành cùng doanh nghiệp, kịp thời tháo gỡ khó khăn vướng mắc cho doanh nghiệp đầu tư vào tỉnh.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi nhất để các nhà đầu tư đến tìm hiểu và đầu tư tại tỉnh.
Hội thảo là cơ hội tốt để các nhà đầu tư đến từ châu Âu, Hoa Kỳ trao đổi, tìm hiểu kỹ hơn các cơ hội hợp tác đầu tư.
Tôi đánh giá cao cơ hội hợp tác đầu tư và thương mại giữa châu Âu và tỉnh Vĩnh Phúc trong bối cảnh Hiệp định Thương mại Tự do giữa Liên minh châu Âu và Việt Nam được ký kết.
Thực tế cho thấy Piaggio đã rất thành công tại đây. Tôi cũng hy vọng với môi trường pháp lý tốt và toàn diện, hạ tầng kỹ thuật tốt và phục vụ doanh nghiệp tốt.
Thời gian tới, Vĩnh Phúc sẽ là điểm đến của các doanh nghiệp châu Âu.
Với quyết tâm cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, đặt mục tiêu ba tốt, gồm môi trường pháp lý tốt và toàn diện, hạ tầng kỹ thuật tốt và phục vụ doanh nghiệp tốt.
Trong thời gian tới, lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc cam kết sẽ tạo lập môi trường đầu tư tốt nhất cho các doanh nghiệp bằng việc áp dụng đầy đủ các chính sách ưu đãi đầu tư cao nhất theo quy định thống nhất của quốc gia.